Sáng nay ngày 24 tháng 2, tại Điện Kính Thiên, khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã tổ chức lễ dâng hương tưởng nhớ các bậc tiên đế.
Các bậc hiền tài đã có công với nước.
Buổi lễ bao gồm nhiều nghi thức truyền thống như lễ rước nghi trượng, dâng hương, tế lễ.
Và nhiều hoạt động văn hóa dân gian như là múa rồng, trống hội.
Trong không gian linh thiêng của Hoàng thành Thăng Long, lễ dâng hương khai xuân là một hoạt động tâm linh thành kính.
Hướng về cội nguồn tiên tổ, tôn vinh các giá trị truyền thống của Thăng Long Hà Nội.
Cùng với nhiều hoạt động trưng bày triển lãm, biểu diễn âm nhạc dân gian.
Đã tạo không khí vui tươi phấn khởi của mùa xuân mới, thu hút đông đảo khách tham quan du xuân thưởng lãm.